Hôm nay, Bộ trưởng Thông tin Liban Manan Abdel Samad đã tuyên bố từ chức. Đây là quan chức cấp cao đầu tiên trong chính phủ Liban từ chức kể từ sau vụ nổ khiến ít nhất 158 người thiệt mạng, 6.000 người bị thương và thành phố Beirut bị tàn phá nghiêm trọng cách đây vài ngày. Trong thông báo, bà Samad đã gửi lời xin lỗi tới người dân Liban vì đã không làm tròn trách nhiệm, đồng thời tuyên bố từ chức sau vụ nổ kinh hoàng. Trước đó một ngày, một số nghị sĩ Liban cũng đã từ chức. Hôm nay, New Zealand chính thức trải qua 100 ngày không ghi nhận bất kỳ trường hợp mắc COVID-19 nào trong cộng đồng, nhưng Bộ Y tế nước này vẫn cảnh báo không nên chủ quan.
Bộ Y tế New Zealand nhận định 100 ngày không có ca lây nhiễm trong cộng đồng là cột mốc quan trọng, nhưng New Zealand không thể tự mãn.
Hiện New Zealand còn 23 ca mắc COVID-19 đang được điều trị. Tất cả trường hợp này đều được phát hiện tại cửa khẩu và đang ở trong các cơ sở cách ly.
Với dân số 5 triệu người, New Zealand được truyền thông quốc tế ca ngợi là ví dụ điển hình.
Trong công tác ứng phó đại dịch COVID-19 kể từ khi nước này đóng cửa biên giới hôm 19 tháng 3.
Hôm nay, chính quyền đặc khu hành chính Hồng Kông, Trung Quốc ghi nhận 72 ca nhiễm mới, trong đó 63 ca là lây nhiễm cộng đồng.
Còn tại Indonesia, cơ quan chức năng ghi nhận 1.893 ca nhiễm mới và 65 ca tử vong.
Australia ghi nhận ngày có số ca tử vong cao nhất do COVID-19 với 17 ca tử vong, toàn bộ đều ở bang Victoria.
Có 404 ca nhiễm mới tại nước này.
Nâng tổng số ca nhiễm lên trên 21.000 ca.
Thưa quý vị, chỉ chưa đầy 3 tháng nữa, cử tri Mỹ lại bước vào một cuộc lựa chọn vị tổng thống mới cho mình.
Người này sẽ là đương kim Tổng thống Donald Trump thuộc Đảng Cộng Hòa hay là cựu Phó Tổng thống Joe Biden thuộc phe Đảng Dân Chủ.
Mặc dù mọi kết quả thăm dò dư luận đều cho thấy cử tri Mỹ tin tín nhiệm ông Biden hơn hẳn ông Trump.
Nhưng hiện vẫn còn quá sớm và hoàn toàn chưa chắc chắn để có thể tiên đoán rằng ông Biden sẽ đắc cử.
Trong khi đó, thì Tổng thống Mỹ Donald Trump đang hy vọng biến vaccine COVID-19.
Điều mà cả thế giới đang mong chờ mòn mỏi thành điều bất ngờ tháng 10 trong cuộc bầu cử sắp tới.
Tổng thống Mỹ Donald Trump mới đây cho biết Mỹ có thể sẽ sớm có một loại vaccine ngừa COVID-19 hiệu quả vào cuối năm nay.
Sớm hơn hẳn so với thời điểm mà các chuyên gia từng dự báo trước đó.
Và có thể trước thời điểm diễn ra cuộc bầu cử tổng thống vào ngày 3 tháng 11 tới. Tôi rất lạc quan rằng sẽ có vaccine trước thời điểm ngày bầu cử mùng 3 tháng 11. Tôi tin.
Chúng ta chắc chắn sẽ có vaccine trước cuối năm nay, nhưng tôi làm điều này không phải vì cuộc bầu cử, tôi làm vì muốn cứu sống nhiều người. Các chuyên gia cũng rất kỳ vọng vào tiềm năng của một loại vaccine COVID-19 hiệu quả.
Nhưng việc ông Trump ngụ ý rằng nước Mỹ sắp có một loại vaccine giúp nước này nhanh.
Chóng chấm dứt đại dịch dường như chỉ khiến nhiều người ngờ vực.
Bởi nó không thể nhanh đến thế và có thể sẽ đến quá muộn để cứu vãn chiến dịch tái tranh cử tổng thống của ông.
Tuy nhiên, ở khía cạnh chính trị ngắn hạn, nói về việc sắp có vaccine COVID-19 cũng là một cách để ông Trump hứa hẹn với các cử tri rằng.
Cơn ác mộng hiện hữu trong cuộc sống hàng ngày của phần lớn đất nước sắp chấm dứt.
Điều này có thể giúp ông thu hút thêm sự ủng hộ trong bối cảnh tỷ lệ ủng hộ của ông vẫn khá thấp trong các cuộc thăm dò dư luận mới đây nhất.
Những tuyên bố của ông Trump về vaccine COVID-19 có thể phản tác dụng với mục tiêu sau cùng là chấm dứt cuộc khủng hoảng.
Bình luận mà ông đưa ra hôm 6 tháng 8 đã vấp phải ý kiến chỉ trích.
Sẽ rất nguy hiểm khi đặt một thời hạn gượng ép cho vaccine.
Chúng ta không thể hy sinh các tiêu chuẩn của mình khi làm điều đó, bởi như vậy sẽ không chỉ tác động tới người dân.
Mà sẽ còn hủy hoại niềm tin của mọi người vào các nỗ lực tìm ra vaccine.
Theo CNN, nhiều người dân Mỹ đều muốn lạc quan như những gì Tổng.
Thống Trump nói về vaccine ngừa COVID-19 bởi viễn cảnh về một cuộc sống bị hạn chế, bó buộc thêm nhiều tháng nữa.
Tỷ lệ thất nghiệp ngày càng tăng do đại dịch gây ra khiến họ cảm thấy kiệt sức.
Tuy nhiên, nhận định của Tổng thống Trump sẽ khó có thể coi là chắc chắn.
Sẽ có một loại vaccine hiệu quả vào đầu năm 2021 cho những người có nguy cơ cao.
Thì có lẽ phải đến giữa năm 2021 nó mới phổ biến trên diện rộng.
Điều này đồng nghĩa với việc phải đến mùa thu năm 2021.
Cuộc sống mới có thể thực sự bắt đầu trở lại, khá lâu sau thời điểm nhiệm kỳ tổng thống tương lai của ông Trump được quyết định.
Dù vậy, việc đưa ra những tuyên bố lạc quan về vaccine COVID-19 có thể là một công cụ chính trị của Tổng thống Trump.
Trong bối cảnh đã có hơn 160.000 người Mỹ chết vì cuộc khủng hoảng do đại dịch COVID-19 gây ra.
Theo hầu hết các tài liệu, chiến dịch có tên Operation Warp Speed đang diễn ra suôn sẻ.
Và có khả năng đem lại cho nước Mỹ một loại vaccine an toàn và hiệu quả.
Có thể được sản xuất hàng loạt với tốc độ nhanh kỷ lục.
Những tuyên bố lạc quan về vaccine có thể giúp ông Trump thu hút thêm sự ủng hộ của cử tri.
Và xoa dịu những người vốn luôn phản đối cách xử lý đại dịch của ông.
Trước đó, ông Donald Trump đã đề cập tới các ứng viên vaccine COVID-19 do các hãng dược Pfizer và Moderna phát triển.
Vaccine của hai hãng dược Mỹ này đều đang trong giai đoạn thử nghiệm cuối và đã có vài trăm người được tiêm.
Tuy nhiên, sức ép về thời gian để có một loại vaccine COVID-19 cũng khiến nhiều người đặt câu hỏi về độ an toàn của vaccine này.
Tôi cũng rất lạc quan về việc sẽ có một loại vaccine triển vọng vào cuối năm nay.
Nhưng chỉ khi vaccine được đưa vào sử dụng sau các cuộc thử nghiệm và chứng minh được hiệu quả và độ an toàn.
Tôi mới chủng ngừa bất cứ lúc nào trong khung thời gian phù hợp với thứ bậc ưu tiên dựa trên các nguyên tắc đạo đức.
Tổng thống Donald Trump hiện đang ở trong tình thế được đánh giá là thật sự rất bất lợi.
Nhưng từ nay cho tới ngày bầu cử ở Mỹ, còn có ba cuộc tranh luận trực tiếp giữa ông Trump và ông Biden trên truyền hình.
Cùng với vaccine COVID-19.
Thì đó là những cơ hội tuyệt vời để ông Trump xoay chuyển tình thế.
Hôm nay, Hội đồng Hòa bình Kabul thông báo chính phủ Afghanistan và lực lượng Taliban đang tiến gần tới các cuộc đàm phán hòa bình.
Sau khi Đại hội đồng các bộ lạc đồng ý trả tự do cho khoảng 400 tù nhân Taliban.
Sau 3 ngày nhóm họp tại thủ đô Kabul với sự tham gia của 3.200 chính trị gia, thủ lĩnh cộng đồng và trưởng lão ở Afghanistan.
Đại hội đồng các bộ lạc đã nhất trí thông qua nghị quyết phóng thích 400 tù nhân Taliban.
Nghị quyết nêu rõ để dỡ bỏ rào cản cho phép bắt đầu tiến trình đàm phán hòa bình, chấm dứt đổ máu và vì lợi ích của người dân.
Hội nghị đã quyết định thả các tù nhân này.
Trong số các tù nhân được thả, có 44 tay súng nằm trong danh sách đặc biệt quan ngại của Mỹ và các nước khác do có liên quan đến các vụ tấn công nghiêm trọng.

trong giai đoạn tháng bốn và tháng năm năm hai nghìn hai mươi nhu cầu tiêu thụ năng lượng trên toàn cầu giảm mạnh
Đã khiến giá dầu rơi xuống dưới ngưỡng 20 đô la Mỹ một thùng, mức thấp nhất của 2 thập kỷ.
Trước khi phục hồi lên quanh ngưỡng 44 đô la Mỹ một thùng.
Bộ Lao động Mỹ cho biết nền kinh tế nước này đã tạo thêm 1,76 triệu việc làm trong tháng 7.
Và tỷ lệ thất nghiệp giảm từ 11,1% xuống 10,2.
Số việc làm mới cao hơn dự báo tháng trước của công ty phân tích thị trường MarketWatch.
Và tỷ lệ thất nghiệp của Mỹ cũng giảm trong tháng thứ ba liên tiếp.
Cho thấy sự cải thiện của thị trường lao động Mỹ vốn chịu nhiều tổn hại do dịch COVID-19.
Lĩnh vực tăng việc làm lớn nhất trong tháng 7 là giải trí và khách sạn.
Lĩnh vực công, bán lẻ, kinh doanh và dịch vụ chuyên nghiệp.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin GMT +7 tối nay.
Thân ái, chào tạm biệt.